Chiều ngày 14 tháng 10, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã kiểm tra công tác khắc phục sự cố sạt lở đê biển do ảnh hưởng của bão số 7 tại tỉnh Nam Định.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nam Định.
Do ảnh hưởng của bão số 7, khu vực biển của tỉnh có sóng biển cao kết hợp với chiều cường đã gây sập, sạt.
Tại hai vị trí ở mái kè Hải Thịnh 3 thuộc tuyến đê biển huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Tổng diện tích các hố bị võng sập sạt là gần 280 m2. Chúng ta đang đứng tại tuyến đê của Hải Hậu, nơi mà 205 đã vỡ đê, nhưng bây giờ chúng ta thấy sóng đang rất lớn, nhưng mà tuyến đê của chúng ta cũng đang an toàn, nhưng chỉ có một số vị.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nam Định phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Hải Hậu.
Và các đơn vị liên quan đã tiến hành xử lý tạm để hạn chế tác động.
các đơn vị liên quan đã tiến hành xử lý tạm để hạn chế tạm